Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày hôm nay, không khí lạnh tại miền Bắc sẽ suy yếu.
Sáng sớm có mưa nhỏ kèm theo sương mù nhẹ, trưa chiều trời tạnh giáo và ấm lên, nhiệt độ từ 24 tới 26 độ C.
Thế nhưng tại Nam Bộ, các dấu hiệu của một đợt mưa lớn thì đã rõ hơn.
Nguyên nhân là do vùng áp thấp có xu hướng mạnh và tiến gần vào phía tây nước ta.
Từ chiều nay thì mưa rông cũng sẽ tiến mạnh vào khu vực từ Bình Định đến Bình Thuận.
Mực nước mưa sẽ vào khoảng từ 100 cho tới 200 mm.
Nếu đang đi trên đường mà quý vị gặp cơn mưa rông thì quý vị cần phải lưu ý là tìm nơi tránh trú an toàn.
Vâng, đó là một số thông tin thời tiết đáng chú ý.